Đánh giá kết quả đã đạt được về nhiệm vụ năm 2016 và triển khai chỉ đạo của Trung ương.
Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đánh giá cao cách làm sáng tạo của Quảng Ninh.
Tại buổi làm việc với tỉnh Quảng Ninh vào chiều qua 22 tháng 12.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng đã biểu dương những kết quả mà Quảng Ninh đã đạt được.
Trong thời gian qua, chủ động tìm tòi, đề xuất cơ chế chính sách, thu hút các nguồn lực đầu tư.
Cải thiện căn bản hệ thống hạ tầng giao thông, hạ tầng kỹ thuật, hạ tầng xã hội.
Tạo sự đồng thuận cao trong nhân dân, tạo sức hấp dẫn đối với các nhà đầu tư lớn trong và ngoài nước.
Tuy vậy, tốc độ tăng trưởng kinh tế vẫn chưa tương xứng với tiềm năng, thế mạnh của tỉnh.
Giá trị đóng góp của một số ngành có lợi thế lớn như du lịch, thương mại, kinh tế biển còn khiêm tốn.
Tăng trưởng kinh tế của các đồng chí còn ở dưới mức tiềm năng.
Giá trị sản phẩm ứng dụng công nghệ cao còn ít.
Doanh nghiệp địa phương.
Còn hạn chế về quy mô và khả năng cạnh tranh.
Đặc biệt là nguồn nhân lực chất lượng cao còn thiếu.
Nhất là cho các ngành công nghiệp, nông nghiệp công nghệ cao, dịch vụ du lịch chất lượng cao.
Chúng ta xác định là ngành mũi nhọn du lịch, nhưng mà năng lực, nhân lực cho phục vụ cái này nó còn nhiều vấn đề.
Thủ tướng chỉ rõ phát biểu công nghiệp và đô thị hóa.
Nhanh để lại hậu quả môi trường nghiêm trọng, nhất là hậu quả môi trường biển do hoạt động khai thác than hàng trăm năm để lại.
Với tầm nhìn của Quảng Ninh thì phải trở thành trung tâm kinh tế, động lực của Bắc Bộ và cả nước, trung tâm giao lưu quốc tế, là điểm đến cho các nhà đầu tư.
Thủ tướng kỳ vọng Quảng Ninh là một đầu tàu kinh tế phát triển mạnh nhất của cả nước trong nhiệm kỳ này, giữ vững vai trò dẫn dắt sự phát triển của vùng kinh tế trọng điểm.
Để có tầm nhìn này, Thủ tướng cho rằng điểm then chốt là phải xây dựng được lòng tin mạnh mẽ vào tỉnh Quảng Ninh. Những tiềm năng lợi thế rất lớn của Quảng Ninh cần có những cơ chế đột phá để khai thác một cách thông minh, không bị mâu thuẫn, không bị xung đột.
Tạo được một động lực phát triển kinh tế mạnh mẽ hơn, bền vững hơn. Thủ tướng nhấn mạnh một địa phương thành công khi thu hút được ba nhân tố, đó là doanh nghiệp tốt, người giỏi và người giàu.
Thực hiện có hiệu quả các mục tiêu.
Nhiệm vụ giải pháp theo nghị quyết số 19 của Chính phủ về cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, nâng cao năng lực cạnh tranh cấp tỉnh.
Kịp thời tháo gỡ khó khăn, vướng mắc, xây dựng cơ chế chính sách, phát triển mạnh doanh nghiệp, thúc đẩy khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo theo tinh thần nghị quyết 35 của Chính phủ.
Thủ tướng yêu cầu cần phải tăng cường quảng bá, xây dựng thương hiệu du lịch, vì vậy cần xây dựng một hệ sinh thái phong phú.
Bên cạnh đó, thúc đẩy mạnh công tác bảo vệ môi trường.
Thủ tướng giao Bộ Tài nguyên Môi trường đề xuất phương án xử lý vấn đề hậu quả môi trường do khai thác than để lại.